Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết, để bảo đảm thời gian thực hiện và hiệu quả đầu tư dự án tuyến metro số 2.
Bến Thành, Tham Lương, Ubnd tp đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính và Bộ Giao thông Vận tải.
Quan tâm xem xét, có ý kiến về đề xuất điều chỉnh thời gian thực hiện dự án và tổng mức đầu tư của dự án.
Làm cơ sở để trình Thủ tướng Chính phủ chấp thuận điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án.
Theo đó, gia hạn thời gian thực hiện dự án từ năm 2014 đến năm 2026 để phù hợp với tiến độ điều chỉnh.
Của dự án xây dựng tuyến tàu điện ngầm số 2 Bến Thành Tham Lương.
Cụ thể, đổi tên thành dự án giao thông đô thị bền vững cho tuyến tàu điện ngầm số 2 tp Hcm.
Điều chỉnh tổng mức đầu tư tăng vốn đối ứng với tổng mức đầu tư ban đầu hơn 1.353 tỷ đồng.
Tương đương 65 triệu đô la Mỹ.
Dự kiến tổng mức đầu tư điều chỉnh khoảng
tỷ đồng, tương đương 65,6 triệu đô la Mỹ.
Sau khi điều chỉnh thiết kế cơ sở, chi phí của nguồn vốn đối ứng phát sinh tăng do các yếu tố liên quan.
Đến trượt giá, tỷ giá thay đổi và quy định về quản lý chi phí đầu tư.
Việc thay đổi này không vượt tổng giá trị khoản vay ODA của dự án đã ký với ngân hàng ADB.